Chào quý vị và các bạn đến với tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay.
Thưa quý vị, Bộ Tài chính vừa trình Chính phủ dự thảo sửa đổi.
Bổ sung một số điều Nghị định 65 năm 2022 để vực dậy thị trường trái phiếu.
Điều đáng nói là việc sửa đổi nghị định diễn ra khi chưa đầy 4 tháng sau khi ban hành.
Điều này có thực sự tháo gỡ khó khăn cho thị trường hay không?
Hay chỉ là một giải pháp tình thế cấp bách?
Tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay đã có cuộc trao đổi với ông Trương Hiền Phương.
Giám đốc công ty chứng khoán KIS Việt Nam.
Vâng, xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình. Bộ Tài chính.
bộ tài chính vừa chính chính phủ dự thảo nghị định sửa đổi
Bổ sung một số điều Nghị định 65/2022 trên NDCP sửa đổi.
Bổ sung Nghị định 153/2020 trên NĐ-CP quy định về chào bán.
Giao dịch trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ tại thị trường trong nước.
và chào bán trái phiếu ra thị trường quốc tế.
Theo dự thảo, Bộ Tài chính đề xuất giãn thời gian thực hiện thêm một năm.
Đối với quy định về xác định nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp.
Tại Nghị định 65 từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 sang ngày 1 tháng 1 năm.
2024. Nghị định 65 quy định nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp.
Phải đảm bảo danh mục nắm giữ có giá trị trung bình 2 tỷ đồng.
Tối thiểu trong 180 ngày, không bao gồm tiền đi vay.
Trong tờ trình Chính phủ dự thảo nghị định mới.
Bộ này báo cáo thị trường đang gặp khó khăn về thanh khoản.
Việc giãn thời gian thực hiện quy định về nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp.
Trong vòng một năm sẽ giúp thị trường có thêm thời gian điều chỉnh.
Và có thể duy trì cầu đầu tư trái phiếu của nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp là cá nhân.
Bộ Tài chính cũng kiến nghị chính phủ cho phép hoãn thực hiện quy định.
Về yêu cầu bắt buộc xếp hạng tín nhiệm trong vòng một năm.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 sẽ thực hiện.
Thay vì từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 như quy định tại Nghị định 65.
Đối với trái phiếu chào bán ra công chúng.
doanh nghiệp phát hành vẫn phải xếp hàng tín nhiệm từ đầu năm hai nghìn hai mươi
Thưa ông, ông nhận định thế nào về đề xuất sửa đổi lần này ạ?
Thật ra khi mà Nghị định 65 đưa ra thì đúng là nó có một vài các cái vấn đề.
Mà nó sẽ tạo một cái nút thắt khó cho ngành bất động sản nói chung.
Và một số các cái doanh nghiệp cũng như là có thể là nó có tác động đến một vài các cái nhà đầu tư.
Dẫn đến là cái khả năng mà nhà đầu tư tham gia vào thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Nó cũng hơi khó khăn hơn.
Theo đó, Bộ Tài chính đề xuất giãn thời gian thực hiện trong vòng 1 năm.
Đối với quy định về xác định nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Điều này hỗ trợ thế nào cho thị trường thưa ông?
Cái việc mà giãn cái khoảng cách đó lên thì nó sẽ giúp cho các nhà đầu tư.
Được mở rộng cái đối tượng đầu tư tham gia vào thị trường trái phiếu nhiều hơn.
Cũng như là sẽ có tạo thêm được cái nguồn vốn mới đến từ các nhà đầu tư.
Do cái điều kiện nó không có quá khó như lúc trước.
Thì khi đó cái dòng vốn tham gia mua vào các cái trái phiếu doanh nghiệp.
Nó sẽ dồi dào hơn thì các doanh nghiệp lại tiếp cận được cái dòng vốn đầu tư này.
Mặc dù nó cũng là dòng vốn ngắn hạn.
Nhưng mà nó sẽ mở ra cho các doanh nghiệp nhiều cơ hội để đón nhận các cái dòng vốn đầu tư.
Trong khi các nhà đầu tư họ có cái nguồn vốn nhàn rỗi.
Và tôi nghĩ đây là một cái điều hết sức phù hợp cho cả hai phía.
Một là phía doanh nghiệp cần huy động vốn thông qua công cụ trái phiếu.
Phía còn lại đó là các cái nhà đầu tư có tiền nhàn rỗi.
Họ có thể gia tăng cái lợi tức dựa trên cái khoản góp vốn đầu tư của mình.
Thông qua cái việc mua trái phiếu.
Vâng, đồng thời Bộ cũng kiến nghị giãn thời gian thực hiện một năm.
Đối với quy định yêu cầu xếp hạng tín nhiệm bắt buộc tại Nghị định 65.
Tuy nhiên nếu chậm trễ thì có thể duy trì được cầu trái phiếu của nhà đầu tư chuyên nghiệp hay không ạ?
Về cơ bản thì chúng ta cũng biết cái việc giãn cái yêu cầu này.
Nó cũng là một cái điều hợp lý.
Tại vì cho tới thời điểm này tại Việt Nam chúng ta chưa thật sự chưa có nhiều tổ chức.
Đánh giá tín nhiệm.
Của các cái doanh nghiệp mà đạt được cái uy tín tầm cỡ.
Như các cái công ty chuyên về đánh giá doanh nghiệp.
Thậm chí là đánh giá ngân hàng trên thế giới.
Vì vậy cái việc giãn này ra cũng là cơ hội để cho một số các cái doanh nghiệp.
Mà họ có hoạt động trong cái lĩnh vực thẩm định và đánh giá doanh nghiệp.
Họ có thể nâng cao cái chất lượng cũng như cái uy tín của mình.
Đây cũng là một trong những.
Cái để giúp cho các doanh nghiệp hiện thời đỡ bị áp lực khi mà phải đi tìm.
Đi chọn một cái công ty để mà đánh giá và xếp hạng tín nhiệm cho doanh nghiệp của mình.
Trong báo cáo trình Chính phủ, đáng chú ý là Bộ Tài chính còn đề xuất cho phép doanh nghiệp.
Được thay đổi kỳ hạn.
Hoán đảo trái phiếu đã phát hành theo quy định của pháp luật về phát hành trái phiếu.
Tối đa không quá 2 năm so với kỳ hạn.
Tại phương án phát hành trái phiếu đã công bố cho nhà đầu tư.
Việc gia hạn phải được các chủ sở hữu trái phiếu đại diện trên 65% tổng số trái phiếu lưu hành chấp thuận.
Ngoài ra, Bộ Tài chính cũng kiến nghị cho phép doanh nghiệp phát hành và nhà đầu tư nắm giữ trái phiếu.
Thỏa thuận về việc chuyển đổi khoản thanh toán gốc, lãi trái phiếu đến hạn thanh khoản hoặc vay tài sản khác.
Bộ Tài chính nhận định thị trường trái phiếu đang gặp khó khăn là do sai phạm của một số doanh nghiệp.
Bị cơ quan điều tra phát hiện và một số thông tin thất thiệt đã ảnh hưởng đến thị trường và niềm tin của nhà đầu tư.
Bên cạnh đó, thanh khoản của cả nền kinh tế gặp khó khăn nên doanh nghiệp gặp khó khăn trong sản xuất kinh doanh và cân đối dòng tiền.
Cùng với lãi suất ngân hàng tăng mạnh trong thời gian ngắn, dẫn đến xu hướng dịch chuyển dòng vốn từ thị trường chứng khoán sang kênh ngân hàng.
Nhà đầu tư trái phiếu doanh nghiệp để chuyển sang gửi tiết kiệm với lãi suất cao.
Do đó, Bộ Tài chính đã kiến nghị Chính phủ và các cấp có thẩm quyền các giải pháp vĩ mô về chính sách tiền tệ, vấn đề truyền thông.
Thanh kiểm tra và tổ chức thị trường để lấy lại niềm tin và tháo gỡ khó khăn thanh khoản cho thị trường.
Một nội dung nổi bật được đề xuất là cho phép doanh nghiệp được thay đổi kỳ hạn hoán đổi trái phiếu. Ông đánh giá thế nào về điều này ạ?
Như chúng ta cũng biết là doanh nghiệp hiện nay họ đang rất là cần vốn.
Đặc biệt trong cái bối cảnh trong năm 2022 này thì cái yếu tố về room tín dụng được nhắc đi nhắc lại rất là nhiều.
Có nghĩa là doanh nghiệp cũng khá là khó khi tiếp cận thêm cái nguồn vốn mới.
Do cái hạn mức tín dụng không còn nhiều.
Vì vậy các doanh nghiệp khi mà đến hạn thanh toán trái phiếu cho các trái chủ, có nghĩa là đáo hạn.
Thì các doanh nghiệp sẽ có một số doanh nghiệp họ gặp khó khăn trong cái việc huy động cái dòng tiền về.
Hay là huy động cái nguồn vốn để mà họ xử lý cho cái khoản đáo hạn trái phiếu này.
Vì vậy nếu được giãn thêm thời gian cho cái việc đáo hạn trái phiếu.
Thì nó cũng giúp cho các doanh nghiệp họ đỡ khó khăn hơn.
Khi mà bằng mọi giá phải huy động tất cả các cái nguồn tiền về để thanh toán cho trái chủ.
Thì rõ ràng là doanh nghiệp họ sẽ phải bán tống bán tháo đi các cái tài sản.
Nếu họ chưa có một cái dòng tiền tốt để đảm bảo cho cái việc đó.
Điều này có tạo tiền lệ cho các doanh nghiệp dễ dàng bán giấy lấy tiền hay không thưa ông?
Tôi nghĩ nếu mà chúng ta dùng cái cụm từ bán giấy lấy tiền á.
Thì có vẻ như nó sẽ là một cái vấn đề.
Nó hơi khá là nặng nề.
Tại vì thật ra đó, các doanh nghiệp khi mà họ huy động trái phiếu á.
Không phải doanh nghiệp nào họ cũng cố tình bán giấy lấy tiền.
Thứ hai nữa là hầu hết các doanh nghiệp mà để họ phát hành được trái phiếu.
Thì thường là họ cũng có bề dày hoạt động thâm niên trong ngành.
Họ có thương hiệu, họ có uy tín, họ có những cái sản phẩm nhất định rõ ràng.
Và đặc biệt là họ cũng chịu cái sự giám sát của rất nhiều các cái cơ quan quản lý.
Từ cơ quan quản lý trực tiếp.
Ví dụ như các cơ quan đến từ Bộ Xây dựng chẳng hạn.
Còn các cơ quan gián tiếp, ví dụ như đến từ Ủy ban chứng khoán.
Thì họ mới có thể hoạt động được và cũng như là họ mới có thể tham gia được vào thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Có thể đâu đó có một vài doanh nghiệp mà họ cố tình vi phạm.
Và họ không có khả năng để thanh toán cho trái chủ.
Hoặc là họ chiếm dụng cái dòng vốn huy động từ trái phiếu.
Để họ sử dụng những cái mục đích không đúng với cái.

Thì tôi nghĩ đây là cái việc cá nhân của một vài doanh nghiệp.
Và cái việc này chúng ta không nên đánh đồng cho tất cả các cái doanh nghiệp còn lại.
Với đề xuất cho phép doanh nghiệp phát hành và nhà đầu tư nắm giữ trái phiếu.
Thỏa thuận về việc chuyển đổi khoản thanh toán gốc.
Lãi trái phiếu đến hạn thành khoản vay hoặc tài sản khác.
Liệu đây có phải nút thắt tháo gỡ cho doanh nghiệp phát hành hay không ạ?
Tôi nghĩ đây cũng là một cái ý tưởng mới.
Và cũng là một cái giải pháp có tính sáng tạo.
Trong cái việc mà cơ cấu lại cái khoản nợ của doanh nghiệp.
Tại vì thật ra như chúng ta cũng biết á, công cụ trái phiếu là một công cụ nợ.
Có nghĩa là doanh nghiệp có thể dùng tài sản hiện có.
Để làm tài sản đảm bảo cho cái lô phát hành trái phiếu của mình.
Để rồi vay của nhà đầu tư hay còn gọi là huy động.
Nhưng mà là vay của nhà đầu tư trong một khoảng thời gian ngắn.
Rồi sau đó doanh nghiệp cũng phải hoàn trả cái khoản vay này.
Được gọi là tất toán.
Trái phiếu. Thì khi mà doanh nghiệp họ vẫn có nhu cầu sử dụng vốn.
Và nếu các trái chủ họ vẫn có nhu cầu cho vay.
Thì giữa hai bên có thể bàn đến một cái phương pháp, phương án nào đó.
Để có thể giúp cho cái việc một bên là vẫn tiếp tục cho vay.
Thông qua công cụ trái phiếu, một bên là vẫn tiếp tục sử dụng cái dòng tiền.
Cái nguồn tiền vay từ cái công cụ trái phiếu trước.
Nhưng mà có thể lúc đó họ chuyển qua một cái phương thức giao dịch khác mới.
Đó là có thể là chuyển qua một cái khoản vay thế chấp bằng tài sản một cách trực tiếp.
Tuy nhiên, cái việc mà dùng tài sản của công ty phát hành trái phiếu.
Để rồi thế chấp cho cái khoản tiền của những nhà đầu tư cá nhân.
Thì nó đòi hỏi cái khung pháp lý sẽ phải như thế nào.
Các cái quy trình, các cái quy định cũng như các cái hướng dẫn thực hiện.
Cho cái việc chuyển đổi đó làm sao để đảm bảo cho những cái nhà đầu tư cá nhân.
Và kể cả những nhà đầu tư tổ chức mà tham gia mua trái phiếu này.
Được đảm bảo.
Mặc dù nhiều giải pháp đã được đưa ra.
Nhưng chủ yếu chỉ là tháo gỡ một phần khó khăn về dòng tiền của doanh nghiệp.
Vậy còn trách nhiệm của các bên sẽ như thế nào thưa ông?
Tôi nghĩ là cái yếu tố luật pháp hay là những cái quy định.
Thì nó sẽ là một cái nền tảng, là một cái phần xương sống.
Rồi sau đó khi mà chúng ta dựa trên những cái tình hình thực tế.
Nó có những cái phát sinh mới thì các cơ quan quản lý sẽ nên có những cái giải pháp.
Hay là những cái phương án để tiếp tục tháo gỡ cho những cái khó khăn đó mà nó phát sinh mới.
Ví dụ đơn cử như trường hợp mới nhất đó là tình hình trái phiếu của doanh nghiệp Việt Nam.
Thì nó là một cái vấn đề mới mà trước đây chúng ta chưa có thấy nó phức tạp.
Hay là nó gây ra nhiều cái vấn đề khó khăn như vừa rồi.
Thì các cơ quan và sở ban ngành bây giờ khi mà phát hiện ra vấn đề.
Khi mà ghi nhận được những cái khó khăn phát sinh.
Thì tôi nghĩ cái việc các sở ban ngành hay là kể cả các cơ quan làm về luật.
Sẽ tiếp tục tìm thêm những cái giải pháp, tìm thêm những cái quy định.
Quy chế để làm sao mà làm cho cái thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Nó chặt chẽ hơn, ổn định hơn và giảm thiểu nhiều cái rủi ro mới phát sinh hơn.
Vâng, xin cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Thưa quý vị, những đề xuất trên phần nào tháo gỡ.
Khó khăn hiện tại cho thị trường trái phiếu trong giai đoạn cấp bách.
Còn định hướng chung và dài hạn để phát triển thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Minh bạch, bền vững hơn.
Bộ Tài chính nhận định cần tiếp tục triển khai quy định tại Nghị định 65.
Và rà soát sửa đổi tận gốc quy định về nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp.
Và điều kiện phát hành trái phiếu riêng lẻ tại Luật Doanh nghiệp và Luật Chứng khoán.
Tiêu điểm kinh tế tuần này xin tạm dừng tại đây.
Một lần nữa xin cảm ơn ông Trương Huyền Phương đã dành thời gian tham gia chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.